Trong khi đó tại Phú Yên, ra tay sát hại cùng lúc cả ba người thân trong một gia đình, bị cáo Đoàn Minh Hải.
Chú thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên, đã bị Tòa Nhân dân tỉnh Phú Yên tuyên án tử hình.
Theo cáo trạng năm 2018, Đoàn Minh Hải và chị Nguyễn Thị Dương, chú cùng địa phương.
Chung sống với nhau như vợ chồng và có với nhau một người con.
Sau khi chia tay, chị Dương đưa con về nhà cha mẹ ruột sinh sống.
Thời gian này giữa Hải và gia đình vợ cũ thường xuyên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Trưa ngày 28 tháng 5, Hải đem theo hung khí đến gặp gia đình vợ cũ và ra tay sát hại ba người.
Gồm ông Nguyễn Cư, bà Lê Thị Liền và vợ cũ là Nguyễn Thị Dương.
Gây án xong, Hải bế con về nhà rồi tiếp tục quay trở lại hiện trường với ý định chờ giết anh Nguyễn Hiền.
Em trai chị Dương nhưng không thành. Hải sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh cho đến khi bị bắt.